Theo số liệu của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN công bố vào ngày 3 tháng 10.
Thì cho thấy rằng trong 9 tháng qua, tổng sản lượng khai thác quy dầu đạt 19,01 triệu tấn.
Tức là bằng 73,6% kế hoạch của năm.
Nhờ hoàn thành các chỉ tiêu về sản xuất kinh doanh, các chỉ tiêu về tài chính của PVN.
Cũng vượt kế hoạch đề ra và cao hơn rất nhiều so với cùng kỳ năm trước.
Khai thác dầu thô trong nước 9 tháng của Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Đã đạt 297.000 tấn so với kế hoạch được chính phủ giao.
Góp phần quan trọng vào tăng trưởng kinh tế GDP của cả nước.
Cụ thể, tổng doanh thu toàn tập đoàn đạt 367.000 tỷ đồng, vượt 16% so với kế hoạch.
Nộp ngân sách nhà nước đạt 68.800 tỷ đồng, vượt 21% so với kế hoạch.
Tập đoàn Dầu khí Việt Nam cho biết trong những tháng còn lại của năm hai nghìn.
Tập đoàn tập trung triển khai thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Để đảm bảo khai thác dầu thô trong.
Nước năm 2017 theo kế hoạch chính phủ.